Với 20 huy chương vàng, 23 huy chương bạc, 28 huy chương đồng. Chủ nhà Indonesia hiện đang xếp thứ 5 với 9 huy chương vàng, 8 huy chương bạc và 13 huy chương đồng.